Nhằm khơi dậy sức sáng tạo, tinh thần trách nhiệm và huy động trí tuệ của cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân đối với đất nước.
Diễn đàn Doanh nghiệp, Doanh nhân tư nhân hiến kế hoàn thiện cơ chế, chính sách phát triển kinh tế do Ban Kinh tế Trung ương vừa tổ chức tại Hà Nội.
Tại diễn đàn, hàng trăm doanh nghiệp mong muốn tham gia vào các lĩnh vực như đường sắt, truyền tải điện và hạ tầng hàng không.
Chính phủ cần hỗ trợ tài chính cho các trường đại học, trung tâm nghề nhằm đào tạo nhân lực công nghệ cao.
Cần quan tâm đến tiền lương của người lao động nhưng vẫn phải có lộ trình nhằm đảm bảo sức chịu đựng cho doanh nghiệp.
Trong bối cảnh chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ, vai trò, trách nhiệm, quyết tâm quyết liệt của Đảng, Chính phủ trong việc hoàn thiện thể chế là điều kiện cương quyết.
Phải thúc đẩy hỗ trợ để hình thành các doanh nghiệp về công nghệ lớn, phải có những doanh nghiệp công nghệ lớn thì chúng ta mới có nền tảng về công nghệ.
Tiếp theo là phải tuyên truyền để nâng cao nhận thức hiểu biết của xã hội, công dân về lợi ích của chuyển đổi số và hưởng thụ công nghệ số.
Định chuẩn cơ bản tức là phải tạo ra những platform chuyển đổi số cho doanh nghiệp số để hỗ trợ doanh nghiệp giảm rủi ro và đẩy mạnh được chuyển đổi số.
Đại diện nhiều doanh nghiệp cũng cho rằng cần phải điều chỉnh lại hạn điền để hình thành mô hình sản xuất nông nghiệp, nông dân góp vốn bằng đất bằng tiền, thu lợi tức từ phần góp vốn của mình.
Cần phải cải cách rất mạnh hoạt động doanh nghiệp nhà nước và vấn đề cải cách cơ chế quản trị quốc gia.